Vừa qua, hai cây gỗ hương tuổi đời cả trăm năm bị tác động, xâm hại bởi con người đến chết trước sự khó hiểu của đơn vị quản lý và bảo vệ rừng.
Nhưng chủ rừng là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Krongpa, trụ sở tại xã Krông, huyện Kbang, tỉnh Gia Lai, lại xin được thu gom theo hình thức cây ngã đổ giữa rừng.
Từ sự việc bất thường này đang bộc lộ ra những vấn đề về quản lý, bảo vệ rừng cũng như bảo vệ quần thể giáng hương, cổ thụ còn sót lại tại Gia Lai.
Sau hơn một giờ đi bộ, băng qua những dốc núi đầy đá, chúng tôi cũng đến địa điểm hai cây giáng hương bị đốn hạ trên dãy núi Tờ Nang thuộc tiểu khu 94 Lâm phần công ty lâm nghiệp Krongpa.
Tại hiện trường, hai cây giáng hương cổ thụ bị đốn hạ nằm cách nhau khoảng hơn 100 mét. Cả hai cây gỗ có đường kính gốc khoảng 1 mét, chiều dài trên 15 mét.
Nhiều cành, nhánh đã bị cưa xẻ, gốc cây bị đốt cháy một phần, bị khoan vào gốc với sự tác động của con người.
Thế nhưng, lãnh đạo công ty lại xin thu gom về.
Như những cây bị khô mục, đổ gãy, chết do thiên tai. Công ty phát hiện hai cây đổ bị đốt cháy là công ty là báo cáo cho huyện ủy, ủy ban vì hạt kiểm lâm thì.
Yêu cầu là phải báo tỉnh để tận thu thì tôi cũng làm cái văn bản là để là tận thu. Chỉ đến khi vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Sự việc mới được xác định.
Hai cây giáng hương trên bị ngã đổ do tác động của con người.
Và đây là hành vi khai thác rừng trái pháp luật, có dấu hiệu tội phạm.
Qua khám nghiệm hiện trường cho thấy.
Hai cây giáng hương đã bị khoan khoảng 14 lỗ để cây chết rồi dùng cưa cắt hạ, đốt cháy gốc.
Việc báo cáo sai sự thật của đơn vị chủ rừng khiến dư luận tại địa phương này đang đặt câu hỏi.
Lâm tặc có cần phải bức tử cây trước khi xẻ thịt chúng hay không?
Và phải chăng đây là việc làm có chủ ý từ phía chủ rừng?
Để rồi chúng lại được xem là gỗ tận thu với trường hợp cây bị khô mục, đổ gãy, chết do thiên tai. Ủy ban nhân huyện đã kịp thời có văn bản chỉ đạo ngay về việc xử lý cái vụ việc vi phạm tại công ty nông nghiệp Krông Pa. Theo đó thì Ủy ban huyện giao trách nhiệm cho cơ quan điều tra công an huyện chủ trì.
Phối hợp với hạt kiểm lâm, các cơ quan liên quan tổ chức trực tiếp kiểm tra hiện trường, điều tra xác minh, làm rõ cái vụ việc này. Về mặt quan điểm giải quyết của huyện là xử lý nghiêm theo đúng quy định pháp luật đối với vụ việc xảy ra hai cây gỗ hương tại công ty lâm nghiệp Krông Pa.
Không chỉ bất thường về việc hai cây giáng hương nói trên.
Từ đầu năm đến nay, số vi phạm lâm luật tại lâm phần của công ty này tăng đột biến.
Với 10 vụ khai thác rừng trái phép, làm thiệt hại gần 90 mét khối gỗ.
Trong đó đã có 14 cây gỗ hương bị đốn hạ, thiệt hại gần 60 mét khối gỗ.
Và quần thể hương ở đây lại mất đi một số lượng lớn trong vài trăm cây gỗ hương còn sót lại nơi đây.
Và phải chăng việc bức tử cây rồi ngụy trang bằng hình thức tận thu cây chết tự nhiên?
Sẽ hợp thức hóa cho những tấm gỗ quý rời rừng hợp pháp.